Tiếp tục kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, chiều nay ngày 22 tháng 10, các đại biểu Quốc hội thảo luận tại tổ về tình hình phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2000.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước, phương án phân bổ ngân sách trung ương hai nghìn.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu đánh giá năm 2019 là năm mà kinh tế vĩ mô ổn định, vững chắc hơn, các cân đối lớn của nền kinh tế được cải thiện.
Tốc độ GDP ước đạt 6,8%, nợ công so với GDP giảm, hệ số tín nhiệm quốc gia được cải thiện.
Việt Nam được quốc tế đánh giá là nước cải thiện tốt nhất về năng lực cạnh tranh toàn cầu.
Tuy nhiên, một số đại biểu cho rằng các giải pháp phát triển kinh tế vĩ mô vẫn chưa vững chắc, tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công còn chậm.
Cũng mong muốn là Chính phủ thì phải làm rõ cái nguyên nhân do đâu, có phải do nguyên nhân chủ quan hay không.
Hay do nguyên nhân khách quan hay do hệ thống chính sách của chúng ta.
Pháp luật của chúng ta mà chúng ta vướng mà chúng ta không giải ngân được. Thế rồi.
Cổ phần hóa doanh nghiệp chúng ta cũng chậm, rồi số doanh nghiệp thành lập mới tăng nhưng mà cái năng lực cạnh tranh chúng ta thấp.
Chúng ta mới có con số thôi, nhưng mà cái chất lượng về quản trị doanh nghiệp.
Bên cạnh những băn khoăn về phát triển kinh tế, nhiều đại biểu bày tỏ lo lắng trước tình hình an ninh trật tự.
Ngày càng hình thành nhiều loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm buôn bán ma túy.
Vấn đề sử dụng.
Ma túy nó phổ biến ở một số cái đối tượng và đặc biệt hiện nay là qua cái khảo sát thì nó đã lan tới cái đối tượng học sinh.
Học sinh ở những cái diện cấp học thấp.
Đây là một con số rất đáng lo ngại.
Tuy nhiên là có các chất gây nghiện thôi chứ còn ma túy thì có thể chưa nhiều nhưng đã có những chất gây nghiện.
Đây là những vấn đề mà cần được cảnh báo và cần được xem xét.
Dự kiến ngày 30 tháng 10, các đại biểu Quốc hội sẽ tiếp tục thảo luận về vấn đề.
Phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước, phương án phân bổ ngân sách trung ương.